Một vụ cướp tiệm vàng manh động và liều lĩnh vừa xảy ra tại địa bàn huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Đối tượng hành nghề taxi do túng quẫn vì nợ nần đã liều lĩnh xông vào một tiệm vàng khi chỉ có một người đang bán hàng.
Đối tượng đã bị công an huyện Thạch Thất bắt giữ chỉ sau 12 giờ gây án.
Vụ án là hồi chuông cảnh báo về công tác đảm bảo an ninh an toàn tại các cửa tiệm vàng, ngân hàng và tại khu vực ngoại thành Hà Nội.
Đối tượng gây án là Ngô Hoàng Anh, sinh năm 1990, trú tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Trưa ngày 17 tháng 4, Hoàng Anh lái xe taxi đi tìm cửa hàng vàng nào có sơ hở để cướp giật tài sản.
Khi qua tiệm vàng Anh Thư nằm trên mặt đường tỉnh lộ 419, thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất.
Sau khoảng 10 phút quan sát, thấy tiệm vàng vắng người, không có bảo vệ, lại chỉ có duy nhất một phụ nữ trong quầy hàng.
Ngô Hoàng Anh đã vào vờ là khách hỏi.
Mua hàng rồi cướp đi một nhẫn và một dây chuyền vàng có tổng trị giá 7 chỉ vàng và ra xe ô tô tẩu thoát.
Lý do cướp là do em chơi bời với nên nghỉ quẩn và hỏi mua xong rồi cướp thôi.
Lúc đó em đi quay lại thì em đứng ở cách tiệm vàng anh Thư thì khoảng 10 mét.
Thì em quan sát, lúc em thấy vắng người thì em vào thôi ạ.
Nằm ngay mặt đường lớn.
Nhưng không có bảo vệ.
Trông coi cửa hàng chỉ là một phụ nữ đang có bầu 8 tháng.
Đây chính là những yếu tố để đối tượng ra tay cướp giật tài sản.
Nhận định đây là vụ án có tính chất nghiêm trọng.
Đối tượng gây án liều lĩnh ngay giữa ban ngày khiến dư luận hoang mang.
Công an huyện Thạch Thất đã tập trung lực lượng tổ chức điều tra, truy xét.
Chỉ sau 12 giờ nhận được tin báo, đối tượng gây án đã bị bắt.
Chúng tôi thực hiện các kế hoạch của công an thành phố.
Công an huyện Thạch Thất đã triển khai đến tất cả các cửa hàng vàng bạc trên địa bàn huyện.
Tuy nhiên là cái cửa hàng vàng bạc Anh Thư này thì là nó đặc điểm là do là một là cũng cửa hàng nhỏ lẻ và cũng mới vào hoạt động.
Nên là cửa hàng này là chưa có lực bảo vệ.
Và cũng chưa có thiết bị báo động kết nối công an.
Do đó sau công việc này thì cơ quan công an huyện Thạch Thất cũng đề nghị tất cả các cửa hàng vàng bạc.
Rồi các cửa hàng tín dụng trên địa bàn huyện là cần nâng cao cảnh giác.
Rồi đồng thời là cần có một là lắp đặt đầy đủ hệ thống camera an ninh.
Hệ thống báo động có kết nối cơ quan công an.
Và đặc biệt là có cả thêm hệ thống bảo vệ để thực hiện công tác bảo vệ.
Cũng như là để xử lý phương án khi mà có vụ việc xảy ra.
Dạ, qua vụ việc này thì em cũng rút ra kinh nghiệm là mình cũng phải cẩn thận hơn.
Với lại chắc là em sẽ phải thuê bảo vệ.
Qua vụ việc này em thấy công an làm việc rất là nhiệt tình và có trách nhiệm rất cao với nhân dân.
Em rất cảm ơn các anh công an của huyện.
Đầu tiên là công an huyện mình.
Và công an thành phố.
Tình hình các loại tội phạm có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt sau thời gian dịch bệnh COVID-19 kéo dài.
Nhiều người gặp khó khăn do mất việc làm, giảm thu nhập.
Do đó, sự sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý hay các chi nhánh ngân hàng.
Chính là mục tiêu để các đối tượng ra tay thực hiện hành vi phạm tội.